Chiều nay, mùng 7 tháng 11, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa kiểm tra và phát hiện gần 100 tấn nhôm phế liệu.
Đóng trong 4 container xuất khẩu đi nước ngoài có dấu hiệu gian lận thuế tại cảng Cát Lái.
Cơ quan hải quan đã tiến hành kiểm tra lô hàng gồm 4 container phế liệu của một công ty.
Có trụ sở tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, chuẩn bị xuất đi Hàn Quốc qua cảng Cát Lái.
Kết quả kiểm tra, phát hiện toàn bộ hàng hóa là vỏ nhôm phế liệu gần 100 tấn.
Có mức thuế xuất khẩu 22%, trong khi trên tờ khai hải quan, doanh nghiệp khai báo.
Hàng hóa là ống thép tròn mạ kẽm, thuế suất thuế xuất khẩu là 0%.
Theo ước tính ban đầu, trị giá lô hàng gần 3 tỷ đồng với số tiền gian lận thuế là 500 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.